Cảm lạnh là chứng thường gặp do nhiễm trùng đường hô hấp trên.
Nó không chỉ xảy ra vào mùa lạnh mà suốt cả bốn mùa. Nếu con người bất cẩn.
hoặc để cơ thể nhiễm lạnh đột ngột, đặc biệt đối với người lớn tuổi.
Cảm lạnh nếu không được chữa trị kịp thời sẽ dẫn đến hậu quả xấu.
Gây suy giảm sức đề kháng, bội nhiễm, thậm chí là tai biến mạch máu não và tử vong.
Cách đề phòng và xử lý căn bệnh tưởng chừng như thông thường này ra sao?
Lạnh thế nhỉ? Chú làm sao đấy ạ?
Trước những biểu hiện bất thường của người đàn ông như thở dốc, đau đầu, co ro vì lạnh.
Ngay lập tức cô gái trẻ đã có hành động hỏi thăm rất ân cần. Đi tập thì phải gió lạnh vào.
Bất ngờ, người đàn ông ngã gục ngay trước mặt khiến cô gái vô cùng hoảng hốt. Mày bị cảm lạnh hay sao?
Chú bị cảm lạnh rồi.
Chú bị cảm lạnh rồi chú.
Cô ơi.
ôi cô gái anh
Gọi ai? Gọi ai bây giờ nhở? Ở đây gọi y tế ở đâu nhở? Chú phải cầm lại đi.
Rất nhiều người chứng kiến sự việc đã ngay lập tức cùng nhau giúp đỡ.
Bằng cách gọi cấp cứu và đưa người đàn ông tới bệnh viện.
Đưa vào bệnh viện. Em rất sợ.
Bởi vì.
Em chưa.
Gặp một cái tình huống như thế.
Em nghĩ là lúc đấy em không biết thì em phải cầu cứu người khác.
Mà em không tự ý thể làm được.
Sao nhỉ? Thì
Mặc dù tận mắt chứng kiến người đàn ông ngất ra ngay giữa đường.
Nhưng hai người này chỉ tiến lại quan sát qua loa và lại trở về chỗ ngồi của mình.
Rồi sau đó bỏ đi, mặc cho người đàn ông nằm đó.
Ôi anh ơi, anh bị làm sao đấy hả? Anh ơi, anh có dầu không hả anh?
chỉ đến khi có một người đàn ông
Cô gái khác lên tiếng cầu cứu, họ mới quay trở lại.
Chú ơi, chú xem chú này bị làm sao ấy hả?
Chú ngất ra đây chú ơi.
Ôi mặt tím hết rồi.
Chú ơi, bây giờ là bị làm sao hả chú?
Tôi để cho ông làm đường rộng. Đường rộng Đường rộng.
thế này hình như là cháu thấy là người ta hình như là so bóp hay dao đúng không ạ
Chứ bây giờ để như này nhỡ may bị làm sao rồi? Ờ.
Hình như là không có, hình như là không có sao ạ?
Anh ơi, cháu nghĩ là cái này chắc là phải xem xử lý như nào chứ đợi.
Đợi người ta đến thì đến lúc nào ạ?
không thì không thì ai ai ai đỡ chú như vậy chứ bây giờ để nằm như thế này sao rồi chó
bây giờ đừng đọng đến
Nằm như này xong rồi gió.
Cho dù cô gái trẻ có đưa ra một vài cách xử lý trước mắt.
Nhưng hai người đàn ông lớn tuổi vẫn quyết định để nạn nhân nằm im trong lúc chờ xe cấp cứu.
Còn đôi thanh niên kia thì nhanh chóng bỏ đi.
Ôi, cháu thấy mặt tím hết rồi thì không biết có phải bị trúng gió hay là bị làm sao không chú ạ?
Mỗi người đều có cách xử lý riêng trong trường hợp gặp người bị cảm lạnh.
Tuy nhiên, có thể do quá bất ngờ và chưa nhận định rõ tình huống.
Nên họ chỉ có thể nhờ đến sự trợ giúp của đội ngũ y tế. Thì cũng không biết được, chắc không không hiểu lý do gì họ ngã, có thể là do họ có thể là họ trúng gió gì đấy. Cô nhìn thấy ông cô sợ quá, cô bảo mọi người mà bảo cái ông lúc đứng đấy bảo thế anh làm ơn anh.
Mình thì cũng là cái các cụ dân gian chắc là ngày xưa chỉ là đưa bôi dầu và cho đưa vào chỗ mặc ấm, đưa vào chỗ kín thôi, kín gió thôi.
Chúng ta xử lý gọi là mình phải xoa chân, xoa tay, xoa đầu.
Người ta nếu mà có dầu thì tốt nhất là mình xoa vào ức, cổ với hai bên thái dương để đánh gió cho người ta.
Rượu gừng rồi thì xoa chân xoa tay.
Còn nếu mà cảm lạnh, cảm mà ấy mà thì xuất huyết não hoặc là tai biến mạch máu não mà xoa dầu thì lại càng phức tạp. Chú ơi, em ơi này. Khi đột nhiên thấy người đàn ông ngất xỉu, cụ
Quả thật là đáng buồn khi có những người mặc dù tận mắt chứng kiến sự việc nhưng vẫn thờ ơ bước qua.
Không biết rằng hai cô gái trẻ trung xinh đẹp này sẽ có phản ứng như thế nào trước tình huống.
Hai cô gái trẻ đang rất vui vẻ cùng nhau chụp ảnh thì chứng kiến cảnh một người đàn ông ngất ngay phía trước mặt.
Quá hoảng sợ trước sự việc.
Một trong hai cô gái còn thậm chí không thốt nên lời.

Lẽ do quá bối rối, thay vì gọi số 1.

Ông ấy là ông ấy trở nên phức tạp. Chị ơi, ở trên đường phố đi bộ ấy ạ. Tay lạnh lắm. Trước cửa Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Nhân dân Ủy ban nhân dân thành phố ấy, có một anh ấy ngất ra xong rồi anh ấy đang co giật chị ơi.
Nghĩ là chắc là bác ý đang bị cảm hoặc là bị ngất ra đấy.
Thì cái điều duy nhất là để im cho bác nằm im ý.
Xong rồi mình gọi điện cấp cứu.
Ví dụ như là bị tai biến chẳng hạn thì mình nên để bệnh nhân nằm im.
Và không làm gì cả, chờ cấp cứu đến thì họ sẽ biết xử lý ấy. Nhiều trường hợp.
Mà công tai biến mà nó động mạch nó đang mạnh.
Thế mà nâng lên là nó động xuống là bắt đầu là nó sẽ xảy ra là vỡ cái mạch máu.
Động tiếp đến là nó vỡ tiếp.
Đầu tiên là sau khi ra khỏi chăn chẳng hạn thì họ nên khoác áo.
Rồi khi mà ra tập thể dục ấy nên mặc ấm.
Khi mà vận động để cơ thể ấm lên rồi thì có thể là họ sẽ cởi cái áo khoác ra.
Không nên mặc như bác kia đang mặc áo cộc.
Trong trường hợp bị cảm lạnh, hãy nhớ tới những cách xử lý sau.
Gọi cấp cứu và thường xuyên theo dõi hơi thở của người bệnh.
Nếu hơi thở chậm hoặc ngừng hẳn, cần sơ cứu bằng cách hà hơi thổi ngạt.
Chuyển người bệnh đến nơi ấm.
Nếu không thể, hãy bảo vệ người bệnh khỏi gió lạnh.
Cởi bỏ quần áo ẩm ướt và lau khô người.
Cho người bệnh uống nước gừng ấm để giữ thân nhiệt.
Tuyệt đối không xoa bóp hay chà sát cơ thể.
Vì hành động này sẽ thúc đẩy máu lạnh trở về tim, phổi và não.
Gây hạ thân nhiệt trung tâm có thể dẫn đến tử vong.
Để phòng chống căn bệnh cảm lạnh.
Có thể bổ sung tỏi vào mỗi bữa ăn để cải thiện hệ miễn dịch.
Tăng cường sức đề kháng.
Luôn chú ý giữ ấm cho cơ thể.
Đặc biệt là phần đầu, ngực và chân.
Tuy nhiên, cũng tránh mặc quá nhiều quần áo.
Dễ dẫn đến thấm ngược mồ hôi trở lại cơ thể gây nhiễm lạnh.
Chứng kiến người phụ nữ mang thai đau đớn.
Rất đông người đi qua.
Nhưng duy nhất chỉ có hai mẹ con này quay lại.
Chỉ khi người phụ nữ này gọi giúp đỡ.
Những người xung quanh mới bắt đầu chú ý.
Lo lắng mình sẽ gây nguy hiểm cho người phụ nữ.
Mọi người quyết định.
Không động tới chị.
Mà chỉ chờ xe cấp cứu đến.
Mới đầu cô cũng sợ đấy.
Cô đi qua cũng hơi sợ đấy, cô định.
Cô bảo thôi chết, không biết có vấn đề gì không, nhỡ có.
Nhỡ mà đứng lại mà nó liên lụy.
Gì đấy thì lại cũng rất phiền.
Nhưng mà cũng không thể đang tâm mà bỏ đi được.
Vì những người ta đau như thế một mình cũng khổ thân.
Nếu mà bé rơi ra thì phải một người đỡ bé.
Rồi mọi người đỡ chị chứ gọi thật.
Nói chung là khẩn trương phải gọi xe đến.
Để người ta có mọi hình thức để cấp cứu.